Chị Nguyễn Thị Hồng Hải, nhân viên kế toán trường tiểu học Lê Lợi, xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam vẫn cẩn mẫn tự nguyện đến tận nhà để đưa các bạn nhỏ có hoàn cảnh khó khăn đến trường.
Mọi người chung quanh mến phục và tặng chị tên gọi trìu mến, cô Hải xe ôm.
Bé Nguyễn Thị Thu Thủy ở thôn Tây Lộc, xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, mồ côi mẹ từ khi mới 17 tháng tuổi. Hiện bé đang ở với bà ngoại. Bà ngoại đã ngoài 60 tuổi, lại bị bệnh tim khá nặng nên đến tuổi đi.
mọi người chung quanh mến phục và tặng chị tên gọi chịu mến cô hải xe ôm
Tận nhà đưa Thủy đến.

Có thể là.